Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2021 của Chính phủ.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của chính phủ, khẳng định năm 2021.
Việc triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả quy định các nhiệm vụ giải pháp đề ra trong chương trình tổng thể của chính phủ.
Về thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2021 và các nghị quyết của Chính phủ đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, góp phần quan trọng cho việc thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Kiểm soát và hạn chế được tác động của dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, kết quả trong từng lĩnh vực có một số tồn tại hạn chế nhất định.
Đặc biệt là có nhiều vụ việc nghiêm trọng xảy ra trong một số lĩnh vực khiến nguồn lực bị lãng phí lớn.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị báo cáo tóm tắt trình bày trước Quốc hội.
Cần tập trung vào những vấn đề lớn, quan trọng.
Báo cáo của chính phủ cũng như của cơ quan thẩm tra phải thẳng thắn, rõ địa chỉ, nơi nào làm tốt.
Việc gì nổi bật so với năm trước để động viên, đồng thời nêu cụ thể bộ ngành địa phương nào để lãng phí.
Để tạo chuyển biến rõ nét trong thời gian tới.
Bây giờ các đồng chí làm rõ mấy cái là tăng cường tiết kiệm các khoản chi.
Thì trong này chính phủ nêu là bảy mươi mấy nghìn tỷ đúng không?
Thì các đồng chí phải báo cáo với Quốc hội cùng với Bộ Tài chính.
Làm rõ trong 70 mấy nghìn tỷ này thì chi tiết là thế nào.
Ví dụ như cắt giảm bao nhiêu chi thường xuyên dành cho phòng chống dịch.
Thế rồi cái năm 2021 là tiết kiệm được bao nhiêu phần trăm chi phí mà đi nước ngoài.
Địa phương nào là có cái nổi bật nhất cái chuyện này?
Cùng với đó, Chủ tịch Quốc hội.
Cũng đề nghị báo cáo cần bổ sung một số vấn đề cụ thể.
Như các dự án đầu tư quan trọng quốc gia.
Dự án sân bay Long Thành, cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Hay việc mua sắm vật tư thiết bị phòng chống dịch.
Nếu thẳng ra những cái việc tốt.
Việc nổi bật so với những năm trước.
Chúng ta phải khách quan, chúng ta phải nêu rõ cái này.
Cũng là để mà động viên các cơ quan.
Những nơi nào làm tốt, những địa phương làm tốt.
Những bộ ngành làm tốt.
Rồi cũng phải xem xét trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân có liên quan trong cái lĩnh vực này.
Mà tôi đề nghị là báo cáo tóm tắt.
Cũng như báo cáo đầy đủ phải biết có địa chỉ.
Không có ngại gì hết cả.
Cũng trong phiên làm việc hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã thảo luận về tiết kiệm chống lãng phí.
Trong lĩnh vực đầu tư công.
Đặc biệt là các dự án treo.
Một số hành vi trục lợi trong lĩnh vực y tế.
Bất động sản.
Một số kiến nghị của chính phủ.
Trong việc thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Trong năm 2022 và thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban.
Để đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 4 năm 2022.
Và triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 5 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Và Công an thành phố Hà Nội.
Trong tháng 4 năm 2022.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an.
Các đơn vị địa phương.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh.
Dỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm 2022.
Các sự kiện đối ngoại.
Chính trị xã hội.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng.
Tích cực triển khai các phương án chuẩn bị.
Bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Quyết liệt đấu tranh xử lý các đối tượng.
Lợi dụng không gian mạng.
Mạng xã hội.
Để hoạt động phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Đấu tranh xử lý nhiều vụ việc nghiêm trọng.
Trên các lĩnh vực chứng khoán.
Bất động sản.
Buôn lậu xăng dầu.
Được dư luận và nhân dân ghi nhận.
Đánh giá cao.
Triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tham mưu Chính phủ.
Chỉ đạo quán triệt.
Triển khai và đôn đốc các đơn vị thực hiện.
Có hiệu quả các mục tiêu của quyết định số 06.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030.
Đã hoàn thành 187 dịch vụ công.
Bảo đảm tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong tháng đã có nhiều tấm gương.
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Dũng cảm, không quản ngại nguy hiểm.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Làm nhiều việc tốt, được các cấp lãnh đạo.
Và nhân dân khen ngợi, góp phần xây dựng.
Hình ảnh đẹp người công an nhân dân.
Tại hội nghị, dưới sự chủ trì.
Của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tham luận.
Về các vấn đề có liên quan đến tình hình tội phạm hình sự.
Thời gian qua, tình hình phức tạp liên quan.
Đến buôn lậu xăng dầu, việc xử lý.
Sai phạm trên các lĩnh vực chứng khoán.
Và bất động sản, đề xuất một số giải pháp.
Để đảm bảo tiến độ thực hiện các nhiệm vụ.
Liên quan cung cấp ba tiện ích.
Phục vụ nhân dân gồm cấp hộ chiếu.
Phổ thông, đăng ký xe mô tô.
Thực hiện tại cấp xã và đăng ký.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến.
Theo đúng tiến độ. Phát biểu kết luận.
Hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích.
Chiến công mà lực lượng công an nhân dân.
Đã đạt được trong thời gian qua, chỉ đạo.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng.
Năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung bảo đảm an ninh trật tự.
Dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng.
Miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Đồng thời tập trung bảo đảm.
An ninh an toàn các hoạt động của.
SEA Games 31, Hội nghị Trung ương 5.
Khóa 13, kỳ họp thứ 3 Quốc hội.
Khóa 15, tăng cường công tác.
Bảo đảm an ninh mạng, tập trung ngăn chặn.
Các hoạt động lợi dụng không gian mạng.
Để tuyên truyền kích động, gây dối an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương.
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm.
Lợi dụng các địa điểm du lịch nghỉ dưỡng, lễ hội.
Để phạm tội trộm cắp, cướp, cướp giật.
Cưỡng đoạt tài sản.
Đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Tín dụng đen, tội phạm giết người, mua bán người.
Tội phạm cờ bạc, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, tội phạm ma túy.
Tiếp tục mở rộng đấu tranh.
Với tội phạm liên quan đến buôn lậu xăng dầu.
Các vi phạm trên lĩnh vực chứng khoán.
Bất động sản, đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc triển khai thực hiện đề án 06.
Và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Lực lượng công an đã thể hiện rõ vai trò tiên phong.
Và tinh thần trách nhiệm cao.
Đối với người dân, với xã hội.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiều nhiệm vụ.
Do chính phủ giao, qua đó đã đạt được.
Nhiều bước tiến cơ bản tạo tiền đề.
Xây dựng công dân số, xã hội số.
Chính phủ số. Thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an.
Cấp xã phải đồng loạt ra quân.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp.
Và các ngành chức năng triển khai.
Các nội dung chương trình công tác đã đề ra.
Trong đề án sáu.
Trong không khí chào mừng kỷ niệm.
Năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Năm 1975, 30 tháng 4.
Năm 2022, kỷ niệm.

Chủ tịch Hồ Chí Minh vào tối ngày hôm qua.
Tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác.
Chính trị Bộ Công an đã tổ chức trọng thể.
Lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Nhà hát Công an Nhân dân 27 tháng 4.
Năm 1982, 27 tháng 4.
Năm 2022 và đón nhận.
Huân chương lao động hạng nhì.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí.
Trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo.
Các bộ ngành địa phương và lãnh đạo.
Công an các đơn vị địa phương.
Trong chặng đường 40 năm xây dựng và trưởng thành.
Nhà hát Công an Nhân dân đã xây dựng.
Thành công nhiều vở diễn, chương trình.
Nghệ thuật ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Chiến công truyền thống của lực lượng.
Công an Nhân dân, phản ánh công cuộc.
Đổi mới của đất nước. Đồng thời.
Đi sâu vào phản ánh đề tài bảo vệ.
An ninh trật tự vì bình yên cuộc sống.
Bằng lối diễn dung dị truyền cảm.
Nhà hát Công an Nhân dân đã xây dựng.
Phong cách riêng, được công chúng ghi nhận.
Và mến mộ, gây được ấn tượng mạnh.
Trong giới chuyên môn nghệ thuật, khán giả.
Cả nước và được biểu diễn tại.
Nhiều nước trên thế giới đóng góp.
Nhiều thành tích cho nền nghệ thuật công an nhân dân.
và của đất nước, đáp ứng kịp thời.
Yêu cầu chính trị đối ngoại, giao lưu.
Quốc tế biểu diễn phục vụ cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân trên khắp.
Mọi miền Tổ quốc. Nhân kỷ niệm.
Năm ngày thành lập.
Ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng.
Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã trao.
Huân chương lao động hạng nhì cho.
Nhà hát Công an Nhân dân. Phát biểu.
Tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, trong sự nghiệp bảo vệ phát triển đất nước trong tình hình mới, đặt ra nhiều nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Trong đó có vai trò nhiệm vụ.
Trên mặt trận văn hóa tư tưởng của các nghệ sĩ.
Chiến sĩ công an nhân dân.
Thứ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị, nhà hát Công an.
Nhân dân cần tiếp tục tìm tòi.
Đầu tư xây dựng nhiều tác phẩm.
Có chất lượng để giới thiệu rộng rãi.
Hơn nữa tới cán bộ chiến sĩ.
Nhân dân và bạn bè quốc tế.
Về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, những chiến công thành tích.
Hành động dũng cảm, hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tạo chất lượng trong các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Chủ động mở rộng quan hệ hợp tác.
Giao lưu quốc tế, các nghệ sĩ.
Diễn viên nhà hát Công an Nhân dân.
Phấn đấu thực sự là những chiến sĩ.
Xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Chăm lo xây dựng đơn vị trong sạch.
Vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được giao trong giai đoạn mới.
Nhân dịp này, Nhà hát Công an Nhân dân.
Đã tổ chức biểu diễn vở nhạc kịch.
Người cầm lái. Đây là.
Vở nhạc kịch đầu tiên được thể hiện.
Ở hình thức giao hưởng, đại hợp xướng.
Của nghệ thuật hàn lâm, khai thác.
Đậm nét hình tượng Bác Hồ với.
Lực lượng công an nhân dân. Đặc biệt.
Là lực lượng điệp báo trong kháng chiến.
Với sự tham gia của gần
Nghệ sĩ.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện.
Chính trị Công an Nhân dân đã.
Tổ chức gặp mặt kỷ niệm 8 năm.
Ngày công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thành lập Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn mười bốn
hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi lễ. Cùng dự còn có.
Đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch chuyên trách.
Hội đồng Lý luận Trung ương, nguyên Thứ trưởng.
Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo các bộ ban ngành, các trường.
Học viện trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Sau 8 năm thành lập.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã xây dựng chương trình kế hoạch công tác.
Và tổ chức triển khai thực hiện đạt được.
Nhiều kết quả quan trọng trong công tác giáo dục.
Đào tạo. Học viện đã tổ chức.
Đào tạo bồi dưỡng trên 30.000 học viên.
Các lớp học, hệ học là nguồn.
Nhân lực có chất lượng cao, bổ sung.
Cho công an các đơn vị địa phương.
Ở tất cả các lĩnh vực công tác, chiến đấu.
Nhất là địa bàn cơ sở.
Với chức năng là trung tâm nghiên cứu khoa học.
Và tổng kết lý luận chính trị, xây dựng lực lượng, tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy công an nhân dân, học viện đã chủ động tích cực.
Tổ chức có hiệu quả công tác tuyên truyền.
Phổ biến đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ.
Công an nhân dân, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái, thù địch.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích của Học viện Chính trị.
Công an Nhân dân đã đạt được.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục nghiên cứu, quán triệt, thực hiện hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Của Bộ Công an về giáo dục đào tạo.
Đưa Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Xứng đáng là cơ sở đào tạo, bồi dưỡng.
Mẫu mực, chuyên trách, trọng yếu.
Về công tác Đảng, công tác chính trị.
Trung tâm Nghiên cứu Khoa học, Phát triển Lý luận.
Chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Và của quốc gia. Tại buổi lễ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng cờ.
Thi đua của Bộ Công an, bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể.
Cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và công tác kiểm định chất lượng giáo dục.
Trong công an nhân dân.
Phát động thì sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi.
Cảm nhận sách hay tại Thư viện Công an Nhân dân.
Cuộc thi có sự tham gia của gần 200 học viên.
Sinh viên của các trường học viện, đại học.
Cao đẳng Công an Nhân dân, ban giám khảo đã.
Chọn ra hơn 30 tác phẩm có chất lượng tốt.
Để chấm giải chung kết. Điểm đặc biệt.
Cuộc thi năm nay nhận được nhiều bài dự thi.
Của học viên quốc tế, các thí sinh Lào.
Đến từ Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã chọn bài thi và tác phẩm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để giới thiệu. Cuộc thi cảm nhận sách hay.
Tại Thư viện Công an Nhân dân là đợt.
Sinh hoạt chính trị quan trọng, một lần nữa.
Thúc đẩy phong trào đọc sách, xây dựng.
Xã hội học tập, lan tỏa, truyền cảm hứng.
Đọc sách cho học sinh sinh viên khối các trường.
Công an nói riêng và trong toàn lực lượng.
Công an nói chung.